Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội, CDC Hà Nội cho biết, trong số 3 bệnh nhân COVID-19 tại Hà Nội được công bố vào tối ngày hôm qua 26 tháng 6.
Có hai trường hợp lây nhiễm ngoài cộng đồng chưa xác minh được nguồn lây.
Bệnh nhân còn lại là trường hợp nhập cảnh có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 sau khi hết thời gian cách ly.
Liên quan đến 3 ca bệnh này thì qua điều tra truy vết, CDC Hà Nội xác định được có 43 F1 và 554 người có liên quan.
Hiện các trường hợp này đều có kết quả âm tính lần một với SARS-CoV-2.
Như vậy là sau 11 ngày không ghi nhận ca mắc covid mới ngoài cộng đồng.
Vào ngày 26 tháng 6, thành phố Hà Nội đã ghi nhận thêm 2 ca dương tính với SARS-CoV-2 ngoài cộng đồng.